Một vụ án mạng đã khiến hai người thương vong xảy ra vào trưa ngày 21 tháng 3 tại xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Ngay sau khi vụ việc xảy ra, cơ quan chức năng đã có mặt tại hiện trường để điều tra và truy tìm thủ phạm.
Cụ thể vào khoảng 11 h 30 phút ngày 21 tháng 3 tại thôn Kéo Quạng, xã Minh Xuân, huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã xảy ra án mạng nghiêm trọng khiến một người tử vong và một người bị thương nặng.
Theo đó, vào thời điểm trên, nghi phạm Bùi Văn Đảng, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái.
Đã dùng dao truy sát khiến anh Bùi Văn Trinh, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái, tử vong tại chỗ.
Tiếp đó nghi phạm đâm anh Trần Văn Dũng, chú huyện Lục Yên, tỉnh Yên Bái thương nặng.
Hiện anh Dũng đã được đưa đi cấp cứu tại Bệnh viện Đa khoa tỉnh Yên Bái.
ngay sau khi gây án bùi văn đảng đã bỏ trốn khỏi hiện trường